Và gần gũi. Đình là mái nhà chung của cả cộng đồng, từng gắn bó khăng khít và chứng kiến mọi buồn vui trong đời sống của con người.
Ngôi đình không chỉ là hình ảnh của quê hương mà còn là niềm tự hào của mỗi người, bởi đó là công trình kiến trúc thể hiện sự tài hoa, khéo léo của những người thợ chạm khắc.
Một ngôi đình khang trang, uy nghi, thể hiện đời sống vật chất và tinh thần thịnh vượng của cả ngôi làng.
Mời quý vị và các bạn cùng chiêm ngưỡng những tác phẩm nghệ thuật chạm khắc dân gian tinh xảo.
Của đình làng trong chương trình ngày hôm nay. Đơn giản hay cầu kỳ, đó là nơi tổ chức hội hè, lễ Tết hay.
Những hương ước, luật lệ, những quyết định trọng đại về các vấn đề của làng được giải quyết trong các cuộc họp dưới mái đình.
Đình làng còn có chức năng tôn giáo.
Đình là nơi thờ thành hoàng làng, có thể là những trung thần nghĩa sĩ có công với đất nước.
Hay còn gọi là nhân thần, hoặc các vị tiên thần trong truyền thuyết.
Đình của những làng nghề truyền thống, ngoài việc thờ thành hoàng làng.
Còn có thể thờ tổ nghề, là người có công mang nghề và phát triển nghề truyền thống cho dân làng.
Ngoài ra, đình làng còn là nơi tụ họp những hội hè đình đám, nơi diễn ra các trò chơi dân gian, các hoạt động văn hóa văn nghệ của làng.
Chính vì vậy mà ngay từ sân đình đã sinh ra nhiều loại hình nghệ thuật dân gian đặc sắc như chèo sân đình, hát cửa đình.
Ngoài cái chức năng là nơi sinh hoạt cộng đồng, là nơi thực hiện những cái hoạt động hành chính làng xã.
Cũng như là cái địa điểm chuyển giao tư tưởng của nhà nước phong kiến tới tận hương thôn.
Thì đồng thời đình còn là nơi thực hành các chức năng tâm linh của làng xã.
Và vì thế cho nên là tất cả mọi nguồn lực, tiềm lực, tài năng.
Tâm hồn, trí tuệ của người dân làng Việt là dồn cả vào nơi đình.
Vì thế cho nên là đình không chỉ đẹp, to, bề thế.
Mà đình còn phải được đặt đúng hướng, đúng tọa độ, đúng phong thủy.
Bởi vì sao? Đình trở thành hạt nhân nơi tụ khí, nơi tụ linh, nơi mang lại sinh khí cho cả làng.
Với vai trò quan trọng và sự đa chức năng như vậy.
Đình làng được người dân chung tay, chung sức làm nên một diện mạo đẹp đẽ.
Thể hiện bằng các mảng chạm khắc đầy tính nghệ thuật.
Chính vì thế, đình làng trở thành nơi lưu giữ các tác phẩm điêu khắc quý giá.
Phản ánh cuộc sống hiện thực xã hội đương thời.
Điêu khắc cũng tồn tại ở chùa, đền, các kiến trúc tôn giáo khác.
Nhưng không ở đâu lại được biểu hiện rõ nét như ở đình làng.
Các tác phẩm điêu khắc bộc lộ tất cả những gì người nông dân yêu thích, mong ước và trông chờ.
Đây là nguồn tài liệu cho nhiều ngành khoa học.
Nghệ thuật nghiên cứu sau này.
Trong cuốn Tìm hiểu lịch sử kiến trúc Việt Nam của Ngô Huy Quỳnh có nói.
Nếu như kiến trúc phản ánh một giai đoạn phát triển của kỹ thuật xây dựng.
Thì trang trí kiến trúc lại phản ánh sâu sắc tư tưởng xã hội và trình độ thẩm mỹ của thời đại đó.
Tuy nhiên, những đặc trưng của từng thời đại không phải là sự tách biệt độc lập.
Mà là sự kế thừa nguồn mạch của dân tộc trong suốt dòng chảy lịch sử.
Sự phát triển của điêu khắc.
Kiến trúc đình làng là do nhu cầu phát triển và hoàn thiện của đời sống văn hóa làng xã Việt Nam.
Hình thái kiến trúc đình làng, đời sống của ngôi đình.
Là miếng đất làm nảy sinh nền điêu khắc của đình làng với một tính chất riêng biệt trong lịch sử mỹ thuật Việt Nam.
Nhìn một cách khái quát.
Nghệ thuật điêu khắc đình làng ở đồng bằng Bắc Bộ phát triển từ những bước đầu tiên ở thế kỷ 16.
Đạt dấu ấn rực rỡ đỉnh cao ở thế kỷ XVII.
Chín muồi ở thế kỷ 18 và thoái trào ở thế kỷ 19.
Có thể nói.
Giá trị nhiều mặt mà điêu khắc đình làng để lại tập trung ở di sản điêu khắc đình làng thế kỷ 16 và 17.
Điêu khắc đình làng của hai thế kỷ này đại diện điển hình nhất cho toàn bộ nghệ thuật điêu khắc ở đồng bằng Bắc Bộ.
Ngôi đình làng ở đó thờ thần linh.
Nhưng ở mặt văn hóa, chúng ta thấy rõ ràng rằng.
Ở nơi ấy những bức chạm, những sinh hoạt.
Nó phản ánh cái tâm hồn của dân tộc.
Nó phản ánh cái ước mơ muôn đời muôn thuở của cái cư dân nông nghiệp.
Trong đó những gì mà gắn với ước mơ thì nó trở thành nghệ thuật.
Điêu khắc đình làng.
Có tính thẩm mỹ cao.
Người thợ làm đình chẳng những phải thành thạo việc dựng đình mà còn phải có kỹ năng điêu khắc điêu luyện để tô điểm cho ngôi đình thêm đẹp.
Do đó, điêu khắc ở đây gắn liền với kiến trúc.
Hầu như trên các thành phần của kiến trúc đình làng đều được các nghệ nhân xưa chạm khắc thành những hình mẫu có giá trị nghệ thuật cao.
Thu hút sự chú ý của mọi người lúc ghé thăm đình.
Qua những nét chạm khắc tinh xảo.
Nghệ nhân dân gian đã khéo léo.
Thổi hồn vào những khúc gỗ.
Tảng đá vô tri.
Khiến chúng không còn đơn thuần là đồ vật mà đã trở thành những sứ giả của lịch sử.
Những bản khắc ấy là những tài liệu không chữ quý giá.
Phản ánh quá trình giao thoa và tiếp biến các giá trị trong mọi mặt của đời sống.
Từ kinh tế, chính trị cho đến văn hóa, tín ngưỡng và tôn giáo của người Việt xưa.
Người xưa chạm, khảm các kèo, xà và vách ngăn của đình một cách hoành tráng và tinh xảo.
Mỗi đòn, kèo của đình là một bức họa nổi, đủ loại đề tài hoa văn với sự tự do khá mới mẻ.
Do vậy, đề tài trong chạm khắc đình làng cực kỳ đa dạng và phong phú.
Nếu trong thời kỳ Nho giáo lên ngôi.
Các đề tài bị bó hẹp trong những chuẩn mực phong kiến của tứ linh, tứ quý, của bầu rượu.
Túi thơ khá xa lạ với người nông dân.
Thì cũng có giai đoạn các hình ảnh quen thuộc của đời sống nông thôn.
Lại đi vào điêu khắc một cách tự nhiên, hồn hậu và đẹp đến kỳ lạ.
Những ngôi đình từ thế kỷ thứ 16 cho đến thế kỷ 17.
Điêu khắc trang trí đình làng mang đậm tính chất nghệ thuật dân gian.
Những nhà điêu khắc vô danh xuất thân từ nông dân.
Đã đưa vào đình làng những hình ảnh gần gũi với cuộc sống thực.
Hay là cả với giấc mơ của họ.
Với một phong cách hết sức độc đáo và một tâm hồn hết sức sôi nổi.
Ngoài kiến trúc đặc trưng của đình làng.
Thì những hình khối, đường nét được thể hiện trên các mảng chạm khắc.
Ta dễ dàng bắt gặp cả một thế giới sống động.
Của hoa lá cây cỏ, của những con vật thân quen như voi, hổ.
Lợn, hài hòa đan xen cho bóng dáng của những con vật cao quý.
Như dòng phượng uyển chuyển mềm mại.
Các linh vật uy nghi quyền thế ấy khi xuất hiện trong điêu khắc.
Đều được giản dị hóa, trở thành rồng mẹ rồng con quấn quýt.
Bầy phượng múa hát bay lượn và sống hòa hợp với muôn loài.
Đó là cái thời kỳ mà văn hóa dân gian Việt Nam phát triển tới đỉnh cao.
Và đấy cũng là cái thời kỳ mà nghệ thuật điêu khắc đình làng.
Và kiến trúc đình làng phát triển đến đỉnh cao.
Nó thể hiện được cái tài năng của các nghệ nhân dân gian.
Được thỏa sức sáng tạo trong các cái công trình tạo tác.
Cũng như là các cái công trình kiến trúc của mình.
Và đặc biệt ở những cái ngôi đình này thì ta thấy nổi lên một cái rất rõ là.
Cái văn hóa dân gian và cái tư duy dân gian nó phóng túng.
Nó bay bổng.
Và nó lãng mạn.
Khác với những kiến trúc tôn giáo khác.
Ngay ở những vị trí tôn nghiêm của đình làng.
Ta cũng có thể bắt gặp hình tượng những đôi trai gái đùa ghẹo nhau.
Hay đang tình tự.
Đời sống con người được diễn tả rất sinh động.
Hình tượng con người đi vào điêu khắc đẹp đẽ và trang trọng.
Cuộc sống nông thôn hiện ra chất phác với những công việc thường nhật.
Như cày cấy, đốn củi hay vui tươi náo nức với những hoạt động hội hè.
Đình đám, từ kéo co chèo thuyền, chọi gà đấu vật cho đến múa hát.

Thì có lẽ người xưa để lại khá nhiều thông điệp.
Nó có thể là những cái mặt phong phú về đời sống Việt Nam.
Sản xuất và chiến đấu.
Ví dụ như là voi ra trận và voi đi cày.
Là hai cái hình tượng sản xuất và chiến đấu hết sức cơ bản của người Việt Nam ta.
Trong cái cảnh quan đầy hoa lá như thế này.
Thì ở đó người xưa đã gửi lại khá nhiều những cái sinh hoạt dân gian.
Như là chuốc rượu, đánh cờ, đánh vật, múa kiếm, vũ nữ, vân vân.
Đặc biệt là có một cái bức đua thuyền ngược nước.
Thực ra hiện nay với cái sự hiểu biết của chúng tôi thì cũng không thể đánh giá được.
Tại sao đây lại là đưa thuyền ngược nước?
Có phải là người xưa muốn nhắn nhủ rằng chúng ta hãy về nguồn chăng?
Đi từ Nam lên.

đi từ nam lên nam
Muốn thể hiện là cái tài đua thuyền ngược nước.
Và trong những cái ngày hội đua tài, đua trí này chăng?
Đình Liên Hiệp ở Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Là một ngôi đình đại diện cho nghệ thuật điêu khắc đình làng thế kỷ thứ 17.
Các nhân vật được thể hiện theo quan niệm tạo hình dân gian.
Giàu chất tượng trưng và ước lệ.
Không cần giống thực.
Không cần quan tâm đến tỷ lệ cơ thể cân đối.
Miễn sao truyền được cái thần của nhân vật.
Tuy nhiên, toàn bộ tác phẩm lại là sự hài hòa cân đối.
Hợp lý về mặt bố cục, hình khối và đường nét.
Ngay cả những đề tài mang tính chất chính thống.
Như những con vật linh thiêng trong tứ linh như rồng, phượng.
Cũng trở nên bình thường và gần gũi.
Đình Hạ Hiệp là một ngôi đình có từ rất lâu năm.
Nhưng mà khi mà làm trùng tu như hiện nay thì nó quãng độ thời đời Lê.
Khoảng độ 300 năm nay.
Đình đã được Bộ Văn hóa công nhận xếp hạng năm 1991.
Đình thì nó có cái giá trị đặc biệt nhất là ở cái không phải ở cái to.
Mà ở cái giá trị điêu khắc.
Được đánh giá là các cái bức chạm lộng của mái đình đấy.
Trên đình là nó được đánh giá là rất tinh xảo. Và nó.
Hiện nay thì nó đánh giá cao và là một cái bảo tàng sống.
Để các nhà nghiên cứu về điêu khắc về tham quan học hỏi.
Không chỉ phản ánh đời sống thường nhật.
Chạm khắc dân gian trong đình làng còn thể hiện ước mơ về cuộc sống yên bình hạnh phúc.
Những hoạt cảnh sinh hoạt vui vẻ, sinh động ấy còn là minh chứng cho niềm tin yêu vào cuộc đời.
Tinh thần lạc quan giữa những ngày đời sống còn cơ cực.
Những người nghệ sĩ nông dân đã sử dụng nhiều thủ pháp nghệ thuật trong các bức chạm khắc của mình.
Mọi chi tiết đều lược bớt một cách đơn giản mà tập trung vào việc mô tả các hoạt động.
Các động tác của nhân vật như đánh cờ, múa, đua thuyền.
Thể hiện cuộc sống bình yên và dân dã của người nông dân.
Đình Diềm ở Bắc Ninh là một ngôi đình cổ nổi tiếng được xây dựng vào năm một nghìn.
Nằm uy nghi trên một nền cao bó đá với quy mô lớn.
Đình dựng theo kiểu chữ công, tiền tế gồm 5 gian.
Dài 17,5 m, rộng 14,9 m. Phần đuôi vồ dài 6,8 m, rộng 9 m.
Từ xưa, đình Diềm đã được dân gian xếp hạng vào loại nhất nhì trong vùng.
Đặc điểm chùa hướng Tây, đỉnh hướng Nam của vùng Kinh Bắc.
Càng chứng tỏ tính chất nề nếp, cổ kính của làng Diềm.
Điểm nổi bật của đình Diềm là nghệ thuật kiến trúc và chạm khắc tinh tế và lộng lẫy.
Cụ thể là bức cửa võng của đình được các nghệ nhân dân gian xưa.
Thể hiện vô cùng tinh xảo và cầu kỳ.
Với tầng tầng lớp lớp các chi tiết hoa văn tạo nên một bức cửa vọng ấn tượng.
Chưa từng có đình làng nào sánh được.
Làng Diềm nó có một cái hệ thống các cái di tích mà ở đấy nó biểu trưng được.
Những cái bản thể của văn hóa Việt cổ, nhưng đồng thời nó cũng hội nhập.
Thí dụ như cái đình Diềm, chúng ta biết rằng là một trong những cái đình rất là tiêu biểu.
Có cái bức Cửa Vọng mà không đâu có, và vừa là nghệ thuật rất là tinh xảo đã đành.
Nhưng mà ở chốn cung đình ấy, người ta đưa lên các cái nữ thần.
Mỹ thuật đình làng là một chính thể bao gồm nhiều thành tố.
Phản ánh diễn trình lịch sử của mỹ thuật Việt Nam.
Từ thế kỷ 16 đến thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20.
Mỹ thuật đình làng đậm đặc bản sắc văn hóa Việt.
Thể hiện tâm hồn, tình cảm của người Việt qua mấy trăm năm lịch sử.
Nghệ thuật chạm khắc đình làng là sự kết tinh muôn đời, muôn thuở của dân tộc Việt Nam.
Chính là những chữ viết chân thực, là lời nhắn nhủ đầy tính triết mỹ của tổ tiên chúng ta để lại.
Cho thế hệ mai sau.
Nghệ thuật chạm khắc, điêu khắc, kiến trúc, hội họa dân gian trong đình làng.
Có đóng góp rất to lớn vào nền văn hóa Việt Nam.
Nó có sức nặng và có sự thuyết phục về nghệ thuật sáng tạo, góp phần vào nghệ thuật thế giới.
Chính vì vậy, đình làng không chỉ là niềm tự hào của mỗi làng.
Mà còn là niềm tự hào của văn hóa Việt Nam.
Đối với nhiều người, đình làng không chỉ là tình yêu mà còn là niềm đam mê.
Tình yêu đó đã trở thành những thôi thúc.
Khiến họ cảm thấy mình cần có trách nhiệm lưu giữ, bảo tồn những vẻ đẹp hữu hình.
Những giá trị vô hình của đình làng Việt Nam.
Câu chuyện người giữ gìn bản sắc tuần này, kính mời quý vị và các bạn.
Cùng gặp gỡ một nhân vật đặc biệt với hành trình lưu giữ và tôn vinh di sản đình làng Việt đầy gian nan của mình.
Anh là Nguyễn Đức Bình.
Nhà nghiên cứu mỹ thuật cổ.
Hiện đang công tác tại Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm.
Anh cũng là người khởi xướng và thành lập nhóm Đình Làng Việt.
Nhóm kết nối những người yêu di sản.
Niềm đam mê với mỹ thuật cổ là con đường để anh Nguyễn Đức Bình đi đến nghiên cứu các hoa văn, họa tiết của các ngôi đình cổ.
Anh có thể ngồi cả buổi kể hết các đình làng ở phía Bắc.
Nói tỉ mỉ từng họa tiết hoa văn trên các bức cốn.
Những thanh xà.
Anh say mê đình làng Việt như chính cuộc sống của mình.
Những năm đầu làm việc của tôi là tiếp xúc với mỹ thuật truyền thống.
Cái ngày đầu tiên đi làm thì là ngày được tiếp xúc với mỹ thuật truyền thống ở Viện Mỹ thuật.
Tôi đi khảo sát, điền dã, nghiên cứu.
Thì từ đó mà cái tiếp xúc cọ sát với mỹ thuật cổ.
Thì tôi có cái niềm yêu thích.
Và đặc biệt là đến kiến trúc cổ.
Đi đến làng nào, anh Bình cũng dành thời gian và sự cầu thị của mình.
Để gặp gỡ và trò chuyện với người dân địa phương.
Với các cụ cao niên hay người trông coi đình.
Tìm hiểu về đình, đồng thời phổ biến những mặt quý giá của di tích dưới góc nhìn khoa học.
Để người dân ở đó hiểu và thêm trân trọng, giữ gìn di sản của quê hương.
Một cái đình được làm vào thế kỷ 18, nghĩa là muộn hơn.
Có những lần đi điển dã một mình, thấy một ngôi đình đẹp.
Anh Bình thẩn thơ cả ngày, ngắm nghía và chụp ảnh hoặc vẽ lại, quên cả thời gian.
Những tấm ảnh đó sẽ là tư liệu để anh nghiên cứu.
Chính vì vậy, anh coi nó làm những vốn liếng quý giá của mình.
Đọc được những ý nghĩa, những thông điệp mà cha ông đã gửi gắm qua những bản điêu khắc.
Là niềm hạnh phúc và là những thành công nho nhỏ đối với anh.
Cái đình là nó không chỉ là nơi thờ tự, cái hiểu thờ tự thì mới đây thôi.
Nhưng mà cái công năng xuất phát đầu tiên của ngôi đình chính là ngôi nhà cộng đồng.
Chính là nơi sinh hoạt của làng xã, chính là nơi mà để cho cộng đồng gắn kết thì là nhờ cái đình.
Và nơi cái đình cũng là nơi sản sinh ra rất nhiều di sản văn hóa phi vật thể.
Chính vì vậy mà không những phải bảo tồn cái vật thể, tức là cái kiến trúc.
Mà phải bảo tồn cái không gian văn hóa của nó.
Trong quá trình nghiên cứu và tìm hiểu về đình làng.
Anh Bình phải chứng kiến những ngôi đình cổ bị xuống cấp, bị người ta trùng tu không đúng.
Văn hóa gốc bị lai tạp làm mất đi vẻ đẹp và ý nghĩa vốn có của di sản.
Năm 2014, anh Bình đứng ra kêu gọi và thành lập nhóm Đình Làng Việt trên mạng xã hội Facebook.
Anh Bình thì là một cái người, một nhà nghiên cứu, anh ấy đã có những cái năm công tác mà đi thực tế ở các cái ngôi đình.
Sau đó anh lại có những cái công trình nghiên cứu khi anh làm đề tài về nghiên cứu sinh về thạc sĩ.
Làm về tiến sĩ nữa. Thì đấy là ban đầu là anh ấy muốn là mở một cái kênh thông tin về đình làng ở các nơi.
Thì khi anh mở ra thì có rất nhiều các cái bạn mà đã cộng sự cùng với là cộng sự của anh ấy.
Thì các bạn ấy đi chụp ảnh các cái ngôi đình rất là nhiều.
Thì anh Bình anh ấy cũng muốn là làm một cái kênh thông tin chia sẻ đối với mọi người.
Nhóm Đình Làng Việt thì thành viên chính thức trên Facebook thì khoảng hơn 10.000.
Nhưng theo một thống kê gần đây nhất thì có khoảng 8.000 thành viên có sự tương tác thường xuyên.
Chưa kể đến các thành viên cốt cán khác.
Thì điều đó chứng tỏ một điều là những cái sự nhiệt huyết của anh mình.
Cái sự đam mê đó được lan tỏa và truyền tải, gây cảm hứng cho rất nhiều các thành viên khác trong nhóm Đình Làng Việt.
Nói chung và những cái thành viên trẻ trong đình làng Việt nói riêng.
Facebook Đình Làng Việt bắt đầu trở thành nơi để mọi người trao đổi mọi chủ đề liên quan đến đình làng.
Nhờ có nhóm Đình Làng Việt, những hạn chế tràn lan trong việc quản lý di tích đã được đưa lên khắp các mặt báo.
Với những người theo dõi di sản, đa phần đều thừa nhận việc trùng tu di tích đã cẩn trọng hơn rất nhiều.
Từ khi có tiếng nói của nhóm Đình Làng Việt.
Anh Bình và các cộng sự thì đã thường.
Tổ chức đi điền dã về thăm lại những ngôi đình cổ để giới thiệu về những nét di sản của cha ông.
Thì tôi có tham gia vào trong những lần đi điền dã và có may mắn là cũng là được anh Bình, được gặp và làm việc với anh Bình một số lần.
Thì điều đầu tiên tôi cảm nhận khi mà tiếp xúc và làm việc với anh Bình.
Nhất là một người thể hiện có trình độ, thứ hai là một người rất là tâm huyết và thực sự là một người rất yêu di sản nước Việt Nam. Anh Bình còn truyền cảm hứng cho rất là nhiều cái thành viên khác và tới cả tất cả các những người yêu di sản.
Không cứ gì là phải tham gia trong nhóm mình làng Việt. Những điều mới mẻ mà anh Nguyễn Đức Bình và hơn 10.000 thành viên từng chia sẻ đã được thể hiện trước công chúng bằng triển lãm đầu tay vào tháng 8 năm 2015 tại Hà Nội.
Triển lãm.
Cùng ba cuộc tọa đàm được tổ chức với kinh phí do các thành viên tự đóng góp.
Những hình ảnh cùng nhiều tư liệu sống động, những lát cắt, hơi thở của văn hóa đình làng đã hiện hữu chân thực trong không gian của buổi triển lãm này.
Song song với những hình ảnh về giá trị kiến trúc, điêu khắc, giá trị không gian văn hóa đình làng.
Triển lãm cũng trưng bày nhiều hình ảnh về các di tích đang xuống cấp, đang bị hủy hoại bởi thiên nhiên và con người.
Công chúng sẽ có cơ hội tận mắt chứng kiến không ít hình ảnh mà tự thân chúng là lời kêu cứu về nguy cơ xuống cấp của các giá trị di sản đình làng.
Hoạt động của nhóm thì thường xuyên diễn ra những cái ví dụ như là điền dã.
Điền dã chính là cái mà để cho mọi người, các thành viên thâm nhập thực tế được nhiều hơn.
Cũng giống như là chúng tôi ngày xưa bước đầu khi đi nghiên cứu thì không hoàn toàn không hiểu biết gì.
Thì những cái tiếp xúc đó thì sẽ tạo cho mọi người được cái tình yêu di sản chứ không phải chỉ qua sách vở.
Và cái hoạt động thứ hai là hoạt động mở ra những cái tọa đàm, hội thảo trao đổi tư liệu trên trang Đình Làng Việt.
Và có những triển lãm để cho mọi người biết được tinh hoa đình làng Việt.
Và có những cái hoạt động ví dụ như là sưu tầm nghiên cứu và có thấy nơi nào có nguy cơ đình bị hỏng hay trùng tu sai.
Thì cộng đồng mạng chúng tôi.
Sẽ tham gia vào cuộc hỗ trợ người dân để làm sao được khắc phục những hậu quả tốt nhất.
Tháng 8 vừa qua, anh Bình cùng nhóm đình làng Việt nhận được những thông tin về sự xuống cấp trầm trọng của đình Chu ở huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đình Chu là ngôi đình mang phong cách truyền thống, đặc trưng đình làng vùng xứ Đoài với kiến trúc và trang trí độc đáo.
Đình được khởi dựng năm Gia Long thứ hai, tức năm 1800.
Và trùng tu năm Thiệu Trị thứ sáu, 1845.
Là một trong những ngôi đình bề thế, quý hiếm của tỉnh Vĩnh Phúc nói riêng và vùng châu thổ Bắc Bộ còn tồn tại đến ngày nay.
Đình được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia năm 1996.
Trải qua thời gian, đến nay ngôi đình đã xuống cấp rất nghiêm trọng ở tất cả các hạng mục.
Ngôi đình có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Anh Bình đã nhanh chóng huy động những người yêu di sản cùng sự ủng hộ của báo chí và truyền hình về tỉnh Vĩnh Phúc kiểm tra lại thông tin sự việc nguy cấp của đình Chu.
Từ đó kêu gọi các cơ quan chức năng cần có biện pháp kịp thời và khẩn trương với trường hợp của Đình Chu.
Thực sự là những cái mong muốn của tôi sau khi mà tổ chức hoạt động.
Thì mọi người nâng cao ý thức hơn đối với đình làng, đối với di sản.
tại vì trong đấy chứa được rất nhiều thứ
Về cả mỹ thuật, văn hóa rồi là kể cả về âm nhạc.
Thì cái ý thức của mọi người giữ gìn bảo tồn văn hóa.
Cái bao quát nhất vẫn là bảo tồn cái văn hóa truyền thống.
Bởi vì nếu mà mất đi văn hóa truyền thống.
Tức là ta mất đi một cái, nó như cái gen của chính bản thân mỗi người.
Thì trong những hoạt động của chúng tôi thì chúng tôi luôn luôn nhắc mọi người là làm.
Sao mà luôn luôn thể hiện và luôn luôn tìm hiểu cái văn hóa truyền thống để biết mình.
Biết mình là ai và có những cái tự tin trong khi có những cái ứng xử xã hội.
Cùng với các nhà nghiên cứu văn hóa.
Các họa sĩ như Nguyễn Đức Hòa, Trần Hậu Yên Thế, Nguyễn Mạnh Đức.
Và hơn 10.000 thành viên yêu di sản của nhóm Đình Làng Việt.
Anh Nguyễn Đức Bình cứ miệt mài nuôi dưỡng một tình yêu mãnh liệt.
Với văn hóa cổ của cha ông.
Đã truyền tình yêu, trách nhiệm với di sản đến cộng đồng.
Sẽ còn có rất nhiều câu chuyện về đình làng, rất nhiều trăn trở về di sản.
Nhưng cũng từ đó, tình yêu dành cho di sản đã được lan tỏa.
Và họ góp phần nâng cao tinh thần trách nhiệm trong việc bảo vệ và quý trọng văn hóa truyền thống của cha ông.
chương trình sắp tới
Màu dân tộc kỳ này cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoaacomnhân dân org vn hoặc qua số điện thoại.
024 32 669 508. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.